Theo cảnh báo của cơ quan chức năng, hiện nay tình hình bệnh sốt rét lại đang có nguy cơ quay lại tại một số tỉnh thuộc khu vực miền Trung do có nhiều người mang ký sinh trùng sốt rét.
Đây là nguyên nhân dễ khiến bệnh sốt rét có nguy cơ quay trở lại, gia tăng số mắc, số tử vong và có thể gây thành dịch.
Vì vậy, nâng cao nhận thức cho người dân phòng chống sốt rét là việc làm rất cần thiết vào lúc này ở các địa phương có nguy cơ cao của dịch bệnh này.
Định kỳ mỗi tháng một lần, các cán bộ y tế thuộc trạm y tế xã Ba Lòng tổ chức đợt truyền thông và làm xét nghiệm sốt rét tại cộng đồng.
Anh Nguyễn Khánh Hưng, người dân ở địa phương này, thường xuyên ngủ lại trong rừng.
Vì thế, hàng tháng anh đều được cán bộ y tế xã tuyên truyền cách phòng tránh sốt rét và lấy máu để xét nghiệm.
Mỗi lần chúng tôi đi rừng cũng có đem mùng màn đi theo để bảo vệ cho bản thân. Để thêm ở đây thì hàng tháng thì họ cũng có về để làm xét nghiệm máu để chúng tôi cũng đỡ yên tâm hơn. Mặc dù tình hình phòng chống sốt rét trên địa bàn huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên, huyện miền núi là môi trường thuận lợi cho việc lan truyền bệnh sốt rét.
Việc giao lưu buôn bán ở vùng biên giới qua cửa khẩu và đường tiểu ngạch hiện rất khó quản lý.
Tình hình sốt rét ở một số địa phương dọc biên giới nước bạn Lào vẫn còn diễn biến rất phức tạp.
Do đó nguy cơ bệnh quay trở lại là rất lớn.
Thế giới phòng chống sốt rét 25 tháng 4 18, chúng tôi, Ủy ban nhân dân huyện và Ban chỉ đạo sức khỏe nhân dân của huyện đã tổ chức cái lễ phát động.
Đây là một cái đợt đẩy mạnh công tác truyền thông giáo dục để nâng cao cái nhận thức của người dân về phòng chống sốt rét.
Đặc biệt là đưa ra một cái thông điệp là hiện nay tình hình bệnh nhân sốt rét trên địa bàn Đắk Rông đang có những cái chuyển biến là phức tạp.
Đời sống của đồng bào các dân tộc thiểu số ở huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Còn gặp nhiều khó khăn và nhận thức về chăm sóc sức khỏe còn hạn chế.
Ngành y tế Quảng Trị xác định triển khai tích cực các biện pháp truyền thông để cộng đồng chủ động.
Tích cực tham gia vào các hoạt động phòng chống và loại trừ sốt rét tại địa phương.
Đồng thời thực hiện thường xuyên công tác giám sát, phát hiện, chẩn đoán sớm và điều trị kịp thời.
Quản lý ca bệnh, quản lý đối tượng di dân biến động, đặc biệt đối với người dân thường xuyên đi rừng, ngủ rẫy.